Ngày 29 tháng 3 tại hội trường Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã diễn ra cuộc họp báo.
Giới thiệu hành trình mang âm nhạc tới bệnh viện năm 2016 nhằm gắn kết cộng đồng với người bệnh hiểm nghèo.
Đang điều trị tại các bệnh viện. Dự kiến trong năm 2016 sẽ có gần 40 chương trình được tổ chức.
Tại Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Trung Tây Nguyên, miền Tây Nam Bộ.
Từ những ngày đầu thành lập, chương trình Mang âm nhạc đến bệnh viện đã định hướng và tổ chức hoạt động.
Đúng với tinh thần thanh niên vì sự phát triển cộng đồng, với mong muốn có thể dùng âm nhạc để phần nào.
Làm vơi đi những nỗi đau của người bệnh, góp phần làm giảm đi những áp lực căng thẳng cho các cán bộ y bác sĩ.
Trong các bệnh viện trên toàn quốc.
Chúng tôi cố gắng để quyên góp được nhiều các cái khoản hiện vật cũng như là tiền mặt dành cho tặng bệnh nhân nghèo.
Và như chị thấy là năm 2015 là một cái năm kỷ lục khi mà chúng tôi đã quyên góp được tại chỗ.
Hơn 700 triệu đồng và nâng cái tổng số tiền mà chúng tôi quyên góp được trong 4 năm qua là gần 3 tỷ đồng.
Và chúng tôi trao tặng trực tiếp tới tận tay bệnh nhân ngay tại chỗ.
Như vậy thì cũng có thể nói là mặc dù là một chương trình thiện nguyện về nghệ thuật.
Nhưng cũng đã đóng góp rất là lớn cho các bệnh nhân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Những trẻ em và những người già, những đồng bào vùng sâu vùng xa khi bị bệnh phải đến.
Để duy trì và đẩy mạnh hoạt động có ý nghĩa cho cộng đồng và xã hội.
Ban tổ chức mang âm nhạc đến bệnh viện mong muốn trong năm 2016 sẽ tiếp tục tổ chức nhiều chương trình.
Với chất lượng và quy mô rộng lớn hơn, ước mong có thể đến với nhiều vùng đất của Tổ quốc hơn nữa.
Phục vụ được nhiều khán giả và những bệnh nhân, người nhà bệnh nhân và các y bác sĩ.
Cán bộ đang công tác tại các bệnh viện trên cả nước.
Nhiều bệnh nhân họ không xuống được.
Thì những giọng hát của các ca sĩ đã được mang lên tận buồng bệnh để truyền tải những cái tình cảm của ca sĩ và của cộng đồng đến với bệnh nhân.
Chia sẻ rất nhiều những nỗi dạ cho bệnh nhân giảm bớt những nỗi đau về bệnh tật.
Và một điều quan trọng nhất là luôn luôn cổ vũ, động viên cho tinh thần cho người gia đình bệnh nhân.
Để cho họ luôn cảm thấy là con của họ đang bị bệnh nhưng mà đang luôn được cộng đồng và xã hội.
Cùng chung tay góp sức để chia sẻ, đó là một nguồn động viên rất lớn.
Được biết, trong năm 2016 sẽ có gần 40 chương trình được tổ chức tại Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Trung Tây Nguyên.